Trong những ngày giáp Tết như thế này thì không có niềm vui nào bằng việc có một căn nhà ấm áp để đón Tết bên gia đình.
Và hai hộ gia đình nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại xã Iapan, huyện Chư Sê và xã Tư Tung, huyện Cơ Bang vừa được đón nhận niềm vui này do công ty điện lực tỉnh Gia Lai trao tặng để họ được đón Tết mới trong sum vầy đầm ấm.
Căn nhà cấp 4 được xây dựng với tổng diện tích 34 m hai và khoảng sân nhỏ 16 m hai, có tổng giá trị 62 triệu đồng.
Điển hình là gia đình anh Rơ Lan Hờ Mun, huyện Chư Sê. Căn nhà không chỉ là nơi che mưa che nắng cho cả nhà, mà còn là động lực để anh yên tâm đi làm ăn xa, kiếm tiền về nuôi người vợ bị khuyết tật và hai con thơ.
Các hộ gia đình được trao tặng nhà tình nghĩa đều có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Các thành viên trong gia đình mất sức lao động, thấu hiểu hoàn cảnh khó khăn, thực hiện chủ trương của Tổng công ty Điện lực miền Trung về việc hỗ trợ xây dựng nhà tình nghĩa trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Công ty Điện lực Gia Lai nhiệm vụ chính là sản xuất kinh doanh điện trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Bên cạnh đó thì cái công tác đền ơn đáp nghĩa từ thiện là một cái nhiệm vụ.
Không thể tách rời và nó đã trở thành nét văn hóa trong cán bộ nhân viên.
Tất cả cái sự đóng góp của cán bộ nhân viên thì chúng tôi mới làm được những cái việc ý nghĩa như thế này.
Trong những năm tới thì chúng tôi vẫn tiếp tục với cái truyền thống đối với công ty là trên 20 năm nay làm tốt cái công tác này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục nhằm góp phần nhỏ bé vào công tác xóa đói giảm nghèo trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Với sự quan tâm của Tổng công ty Điện lực miền Trung.
Công ty Điện lực Gia Lai và chính quyền địa phương trong việc xây dựng nhà tình nghĩa đã một lần nữa khẳng định giá trị truyền thống tốt đẹp, tương thân tương ái.
Những ngôi nhà mới ấm áp tình người chính là nguồn động lực cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống.
Đây cũng là một hoạt động thiết thực giúp những gia đình có hoàn cảnh khó khăn có được niềm vui trong căn nhà mới để đón Tết Nguyên đán đầm ấm hơn.